Dịch bệnh COVID-19 đến nay đã lây lan đến 109 quốc gia và vùng lãnh thổ với hơn 110.000 người nhiễm.
Pháp và Đức đã trở thành các ổ dịch lớn nhất thế giới bên ngoài Trung Quốc đại lục.
Trong khi dịch bệnh đang diễn biến phức tạp tại châu Âu cũng như châu Mỹ thì tại nơi xuất phát dịch là Trung Quốc đại lục, diễn biến đang chậm lại.
Sáng nay, Trung Quốc báo cáo hôm qua có thêm 40 ca nhiễm mới và thêm 22 ca tử vong.
Nâng tổng số người nhiễm bệnh lên 80.735 người và số ca tử vong lên 3.119 người.
Số ca tử vong mới đã giảm liên tục tại nước này kể từ ngày 4 tháng 3.
Tại Iran, số ca nhiễm bệnh lên tới 6.566 người, có 49 ca tử vong mới được báo cáo trong ngày.
Italia vẫn là ổ dịch COVID-19 lớn thứ ba thế giới và là ổ dịch lớn nhất châu Âu với 133 người tử vong trong 24 giờ qua.
Hiện khoảng 16 triệu người ở vùng Lombardy và những khu vực khác ở phía Bắc đang bị áp dụng lệnh cách ly.
Đáng chú ý, các ổ dịch lớn.
Bên ngoài Trung Quốc đang hình thành tại nhiều nước châu Âu.
Theo đó, tại Pháp và Đức hiện đã có hơn 1.000 ca nhiễm bệnh.
Trở thành ổ dịch lớn thứ tư và thứ năm bên ngoài Trung Quốc.